Đại diện Ủy ban nhân dân huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội cho biết, trên địa bàn huyện vừa xảy ra vụ tai nạn lao động làm hai người tử vong và một người bị thương.
Nguyên nhân của vụ việc bước đầu được xác định là do sập giàn giáo trong quá trình thi công ngôi nhà dân dụng 3 tầng tại cụm 8 xã Hồng Hà, huyện Đan Phượng.
Theo thông tin vào 17 h 30 phút ngày 8 tháng 9, tại một ngôi nhà đang xây dựng tại địa chỉ trên đã xảy ra vụ tai nạn lao động.
Khi ba người thợ đang thi công chát tường phía ngoài, ở tầng 2 với chiều cao khoảng 6 mét thì giàn giáo thi công được kết cấu bằng ván và cây tre chống gỗ bất ngờ sập.
Vụ tai nạn khiến cả ba người trên giàn giáo bị ngã xuống và bị thương.
Sau khi phát hiện vụ việc, lực lượng chức năng đã tới hiện trường phối hợp với chủ ngôi nhà và người dân đưa nạn nhân đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa huyện Đan Phượng.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng, một nạn nhân đã tử vong vào ngày 8 tháng 9 và một nạn nhân khác tử vong vào sáng ngày 9 tháng 9.
Hai nạn nhân tử vong được xác định là ông Phạm Quang Thiệu, 61 tuổi và Nguyễn Khắc Vượng, 49 tuổi, trú ở xã Hồng Hà, huyện Đan Phượng.